Công an huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An đang tạm giữ hình sự 3 đối tượng trong đường dây chuyên cung cấp ma túy cho các đối tượng sử dụng ma túy tại các quán bar, karaoke, nhà nghỉ, khách sạn.
Cầm đầu đường dây này là Hồ Ngọc Hùng, thường trú tại huyện Tân Kỳ, Nghệ An.
Để qua mặt cơ quan chức năng, Hùng không trực tiếp giao hàng mà chỉ đạo hai chân rết là Nguyễn Văn Hiếu và Cao Tiến Dũng cùng chú tại thành phố Vinh cung cấp ma túy cho khách.
Các đối tượng còn chủ động móc nối với các nữ nhân viên làm việc trong các quán bar, karaoke để giới thiệu và cung cấp ma túy cho khách.
Khi bắt giữ các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ gần 100 gam thuốc lắc và ketamin, một xe ô tô và hai điện thoại di động.
Hiện công an huyện Hưng Nguyên đang tiếp tục đấu tranh mở rộng chuyên án.